Bộ Tài nguyên và Môi trường đang dự thảo quyết định của Thủ tướng Chính phủ về tổ chức và hoạt động của Quỹ Bảo vệ Môi trường Việt Nam, thay thế quyết định số 78 năm 2014 của Thủ tướng Chính phủ.
Quỹ bảo vệ môi trường Việt Nam có chức năng cho vay vốn với lãi suất ưu đãi, tài trợ, hỗ trợ lãi suất vay vốn cho hoạt động bảo vệ môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Theo dự thảo, đối với vị trí và chức năng của quỹ, bổ sung chức năng hỗ trợ tài chính cho các hoạt động phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long thích ứng với biến đổi khí hậu.
Về nguồn vốn của quỹ, gồm vốn điều lệ và vốn bổ sung hàng năm, dự thảo nêu rõ nâng mức vốn điều lệ của quỹ từ 1.000 tỷ đồng lên 3.000 tỷ đồng đến năm 2022, được cấp đủ 3.000 tỷ đồng.
Vốn điều lệ của quỹ được bổ sung từ nguồn ngân sách nhà nước và từ quỹ đầu tư phát triển của quỹ.
Trường hợp tăng vốn điều lệ vượt mức 3.000 tỷ đồng, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường trình Thủ tướng Chính phủ quyết định sau khi thống nhất với Bộ Tài chính.